Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, sân bay Tân Sơn Nhất đã quá tải tới mức trong nhiều thời điểm máy bay không còn chỗ đỗ và phải đỗ ở đường dẫn ra đường băng.
Từ cách đây 2 năm, những hãng hàng không mới được thành lập không chọn được căn cứ ở sân bay Tân Sơn Nhất mà họ phải chọn căn cứ đỗ máy bay qua đêm ở sân bay địa phương.
Hãng Bamboo Airways thì chọn căn cứ Phù Cát Bình Định là một ví dụ.
Mới đây, hãng đang xin cấp phép bay là Vietravel cũng phải chọn cứ địa là sân bay Phú Bài của Huế.
Tuy nhiên thực tế hãng mới có đỗ qua đêm ở sân bay đã cam kết như trong giấy phép.
Sau đây là tìm hiểu của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sân bay Phù Cát, tỉnh Bình Định là nơi đăng ký lưu trú toàn bộ máy bay của một hãng hàng không được cấp phép đã bay từ mấy tháng trước.
Giờ 15 phút ngày 5 tháng 11 năm 2019, chuyến bay cuối cùng chuẩn bị cất cánh.
Trong sân bay, ngoài chiếc máy bay này không còn chiếc máy bay nào khác.
Giờ 30 phút, máy bay cất cánh.
Ngay sau đó.
Hệ thống quản lý máy bay Flightradar 24 thể hiện sân bay không còn một chiếc máy bay nào.
Giờ, đèn đường băng, đèn nhà điều hành và thậm chí đèn tín hiệu cũng tắt ngấm.
Không có bất kỳ dấu hiệu của việc những chiếc máy bay đăng ký lưu trú qua đêm tại đây sẽ hiện diện.
Hai giờ sáng hôm sau, Flightradar 24 vẫn thể hiện trong sân bay không có máy bay.
Thưa quý vị và các bạn, bây giờ là 2 giờ sáng ngày 6 tháng 11 năm 2019.
Toàn bộ hệ thống đèn dọc hai bên đường băng của sân bay Phù Cát đã được tắt đi.
Đèn của nhà điều hành cũng đã tắt đi và hiện trong sân bay không có bất kỳ một chiếc máy bay nào.
Theo người dân sống gần khu vực sân bay, không chỉ có đêm đó mà các đêm khác, sân bay cũng không hề có máy bay lưu lại.
Tức là nhà tôi ở đây, tôi làm việc ở đây, lái taxi ở đây, nhưng mà tôi chả thấy cái máy bay nào đổ lại qua đêm ở đây hết.
Còn đây là sân bay Tân Sơn Nhất, 2 giờ sáng ngày 7 tháng 11 năm 2000.
Những chiếc máy bay đáng lẽ phải đỗ qua đêm tại Phù Cát.
Bằng cách nào đó lại đang đỗ ở sân bay chật chội nhất Việt Nam này, ít nhất là 4 chiếc.
Tân Sơn Nhất là một trong hai sân bay quan trọng nhất tại Việt Nam.
Việc đỗ máy bay ở đây mà không ra Phù Cát hàng đêm có thể giúp hãng hàng không cắt giảm chi phí hàng tỷ đồng mỗi ngày.
Nhưng nếu các hãng hàng không mới đều đỗ máy bay chui ở đây, tình trạng quá tải của Tân Sơn Nhất sẽ càng trở nên trầm trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến an toàn và khai thác bay.